Thưa quý vị, tại nhiều khu vực trên cả nước ngày hôm nay sẽ có mưa, quý vị cần chú ý mang theo ô và áo mưa khi ra đường và chú ý giữ gìn sức khỏe.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Tây áp thấp nhiệt đới nên ngày hôm nay ở khu vực đồng bằng và trung du Bắc Bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm.
Riêng khu vực Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên có mưa to đến rất to, từ 80 đến 120 mm.
Vâng, dự báo từ 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông, cách Nam Định khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 tới 50 km một giờ, giật cấp.
Từ 16 h ngày hôm nay đến 16 h ngày 25 tháng 7, áp thấp nhiệt đới đổi hướng di chuyển theo hướng đông đông nam.
Sau theo hướng đông, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đối với thời tiết đất liền thì quý vị cần chú ý nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Đặc biệt là các tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Lạng Sơn, Hà Giang, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Và thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị và các bạn ở phần sau của chương trình.

hẹn gặp lại